Hoạt động như thế thì nó tạo ra cái gì cho xã hội, cái giá trị gì, cái chênh lệch nó ở đâu ra, cái thu nhập nó ở đâu ra, chứ không thể nào có một cái gì mà lại cứ không làm gì cả mà lại cứ được lợi nhuận. Các chuyên gia cũng phân tích, nguy cơ người dân mất trắng số tiền đầu tư là rất lớn khi các sàn giao dịch BO dạng đa cấp đều do các

Hoàn toàn có thể can thiệp vào điều chỉnh làm sai lệch kết quả.
Rồi thì thậm chí là khi mà gom được số tiền đủ lớn, chúng có thể đánh sập sàn.
Thì người dân không biết đâu mà tìm.
Vì cái bản thân cái hoạt động này là không được pháp luật cho phép.
Pháp luật không bảo hộ.
Các chuyên gia khuyến cáo những người đã đầu tư vào các sàn giao dịch có dấu hiệu lừa đảo.
Nên rút tiền ra để giảm thiểu thiệt hại.
Tuyệt đối không nên tiếp tục mời gọi người thân quen tham gia vào để lấy hoa hồng.
Nhằm thu về số vốn đã đầu tư và nên trình báo với các cơ quan chức năng để tìm biện pháp xử lý.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Thị Bích Loan, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại ấp Nhơn Thọ 1.
xã Nhơn Ái, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Công Minh, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp 2.
xã Phú Ninh, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp, cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đức Linh, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Đức B, xã Phú Thạnh.
Huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội đánh bạc. Đối tượng này có nốt ruồi ngang đuôi lông mày trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
069 234 5860 hoặc 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.